Theo thống kê, hiện dân số của Việt Nam khoảng hơn 93 triệu người, với số trẻ sinh ra khoảng 1,4 triệu trẻ.
Trong số này có khoảng hơn 40.000 trẻ bị dị tật bẩm sinh.
Để bảo vệ trẻ trước nguy cơ dị tật bẩm sinh thì sàng lọc trước sinh và sơ sinh là cách tiếp cận đúng hướng và thiết thực.
Thế nhưng việc triển khai đề án sàng lọc vẫn gặp phải không ít những khó khăn.
Chị Nguyễn Thị Nhung ở huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên, mang thai ở độ tuổi 40.
Lo lắng thai nhi có thể mắc nhiều dị tật nên chị đã đi làm xét nghiệm sàng lọc dị tật trước sinh.
Chính vì lo thì tôi mới đi xét nghiệm sàng lọc này, xét nghiệm rồi khám thai này, rồi đi nói chung là trong quá trình mà có bắt đầu mang thai ấy, 3 tháng đầu ấy.
Trong 3 tháng tôi đã phải đi siêu âm xét nghiệm đến 4 5 lần.
Tuy nhiên, không phải tỉnh thành nào cũng thực hiện tầm soát dị tật.
Gia đình anh Triệu Đức Mận.
Xã Hà Vị, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn, có con trai mắc chứng bệnh tan máu bẩm sinh.
Năm năm cùng con vượt qua hiểm nguy của bệnh tật, tốn không biết bao tiền của, công sức.
Vợ chồng anh Mận sợ mà không dám sinh tiếp, cho đến khi tìm hiểu về phương pháp tầm soát dị tật trước sinh và sơ sinh.
Thế nhưng hiện tại tỉnh Bắc Kạn chưa triển khai đề án này nên anh chị phải lên các bệnh viện trung ương để kiểm tra.
Đầu tiên thì cứ cách một tháng là từ lúc 4 tháng tuổi thì phát hiện ra.
Cứ một tháng là đi, một tháng là đi mà.
Tức là ở bệnh viện Bắc Kạn ấy, sau là thấy nó yếu quá thì lại chuyển đi xuống là bệnh viện Nhi Trung ương kia.
Xuống dưới Hà Nội và bác sĩ ở dưới Hà Nội nó tuyên truyền cho là có đứa thứ hai thì mình mới xét nghiệm ở dưới kia mà.
Chúng tôi chưa được triển khai ở tỉnh Bắc Kạn.
Năm 2015 thì có triển khai chỉ có một năm thôi.
Sau đó thì đề án hết giai đoạn và chúng tôi cũng đang rất là mong mà là có được cái.
Cái đề án này trong giai đoạn mới.
Từ năm 2007, đề án tầm soát dị tật bẩm sinh chính thức được triển khai trên 20 tỉnh, thành phố.
Tuy nhiên, vì ngân sách còn hạn chế nên mới chỉ có một số tỉnh được thực hiện.
Đối với Bắc Kạn thì hiện nay đây là một tỉnh nghèo và có thể nói là vấn đề này rất mới với địa phương.
Và có lẽ chúng ta đã biết rằng về với địa phương còn rất nhiều gia đình đã phải chịu cái hậu quả này.
Mà điển hình nhất là cái thiếu cái men G6PD.
Cái bệnh thalassemia, bệnh tan máu bẩm sinh và một số các cái bệnh như bệnh hội chứng Down hay là hội chứng Edwards.
Hay là những khi căn bệnh mà có lẽ hiện nay đối với người dân là hoàn toàn rất là lạ.
Đề án sàng lọc trước sinh và sơ sinh giai đoạn 2017-2020 được xây dựng.
Nhằm khắc phục những khó khăn, hạn chế của công tác sàng lọc hiện tại.
Mục tiêu cụ thể mà đề án đặt ra là đến năm 2020, có ít nhất 50% bà mẹ mang thai được sàng lọc trước sinh.
tám mươi trẻ sơ sinh được sàng lọc